Quý vị đang theo dõi chương trình Phát triển xanh được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, theo thống kê, có đến 25 đến 30% lượng khí thải của nước ta đến từ các hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Trong đó lượng phát thải khí nhà kính từ chăn nuôi đóng góp khoảng 19% tổng lượng phát thải của ngành nông nghiệp.
Trồng lúa nước chiếm đến 50.
Quản lý đất và sử dụng phân bón trong trồng trọt chiếm 13%.
Các loại khí nhà kính phát thải chính từ hoạt động nông nghiệp bao gồm khí metan CH4, khí N2O và khí carbon CO2.
Những con số trên đã cho thấy tính cần thiết của việc chuyển đổi sang quy trình sản xuất nông nghiệp xanh và bền vững.
Để lượng khí phát thải giảm xuống mức tối đa, đồng thời chất lượng sản phẩm được nâng cao.
nông nghiệp phát thải thấp
Hướng tới nông nghiệp phát thải thấp.
Là mục tiêu của ngành nông nghiệp trong tiến trình thực hiện việc đưa phát thải ròng về không vào năm 2050 của nước ta.
Với địa hình và khí hậu đa dạng, Việt Nam có được lợi thế rất lớn trong việc chuyển đổi quy trình canh tác.
Sang hình thức hữu cơ, giảm phát thải đối với ngành trồng trọt.
Còn trong lĩnh vực chăn nuôi, hiện cũng đã xuất hiện các trang trại lớn.
Các tập đoàn kinh tế nông nghiệp đầu tư công nghệ và thực hiện quy trình chăn nuôi giảm phát thải.
Đây được coi là những yếu tố thuận lợi để nước ta dần chuyển hướng ưu tiên sang nông nghiệp phát thải thấp.
Bên cạnh những yếu tố khác như chính sách hay những người nông dân giàu kinh nghiệm.
Tuy nhiên, trên thực tế hiện nay, dù lợi ích từ các mô hình nông nghiệp phát thải thấp là rất lớn và hiệu quả.
Thế nhưng việc triển khai sâu rộng trên cả nước còn nhiều hạn chế.
Một phần nguyên nhân đến từ việc sản xuất nông nghiệp nhỏ lẻ vẫn còn nhiều.
Đa phần người nông dân chưa nhận thức được đầy đủ về nông nghiệp phát thải thấp.
Dẫn đến áp dụng mô hình mới chỉ dừng lại ở thí điểm.
Vận động, thuyết phục đối với lại người nông dân, đặc biệt là trong cái khu vực của trồng trọt và khu vực của chăn nuôi của chúng ta chưa đuổi kịp được với cái sự vận động của cái phát thải khí thấp. Cho nên là công tác tuyên truyền của chúng ta là chưa thường xuyên. Thứ hai nữa là nó chưa đầy đủ. Cái thứ ba là luôn bị đứt quãng và gãy, nên người dân thì chưa cảm thấy nó là thường xuyên. Việc áp dụng khoa học kỹ thuật và công nghệ vào quy trình canh tác hay chăn nuôi.
Được coi là yếu tố quan trọng trong chuyển đổi sang mô hình nông nghiệp phát thải thấp.
Song hành với đó là sự đầu tư về nguồn vốn và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đây cũng đồng thời là những khó khăn mà nước ta đang gặp phải.
Chính vì vậy, trong tiến trình chuyển đổi mô hình sản xuất nông nghiệp từ truyền thống.
Thâm hụt tài nguyên sang mô hình tăng trưởng nông nghiệp xanh.
Ít phát thải và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Nước ta cần khơi thông nguồn lực từ khối tư nhân, các doanh nghiệp và từ chính những người nông dân. Khó khăn đầu tiên mà tôi muốn nói đến đó là khó khăn về mặt ý thức con người. Thì hiện nay chúng ta muốn thực hiện được cái này, chúng ta phải có đầu tư. Thứ nhất là phải nâng cao nhận
Thức, thứ hai là phải có kiến thức, và thứ ba là phải có vốn, phải có nhà xưởng, có hệ thống công nghệ để mà áp dụng. Cái thứ hai nữa là chúng ta cũng phải có những cái đánh giá cho nó đúng và có những cái chi phí mà chúng tôi tạm gọi là cái lợi ích mang lại từ cái này. Trong thời gian qua, nhiều dự án, mô hình thí điểm nhằm áp dụng công nghệ.
Hỗ trợ người nông dân chuyển đổi từ quy trình canh tác chăn nuôi truyền thống sang những quy trình giảm phát thải.
Đã được các tổ chức quốc tế, nhiều doanh nghiệp thực hiện và mang lại một số kết quả tích cực.
Đây cũng chính là tiền đề.
Để nước ta có thể sớm lan tỏa mô hình nông nghiệp phát thải thấp trên nhiều địa phương.
Từ đó tiến gần hơn đến mục tiêu giảm phát thải trong toàn ngành nông nghiệp.
Trong ngành chăn nuôi hiện đã có nhiều dự án thí điểm hỗ trợ người nông dân.
Xử lý hiệu quả chất thải chăn nuôi, qua đó giảm tối đa lượng khí phát thải ra ngoài không khí và hạn chế gây ô nhiễm môi trường.
Còn đối với ngành trồng trọt, canh tác bền vững hơn cũng đã được áp dụng tại nhiều vùng chuyên canh, vùng nguyên liệu.
Qua đó không chỉ giảm phát thải mà còn giúp doanh nghiệp chủ động nguồn nguyên liệu, đồng thời nâng cao giá trị sản phẩm.

2023, Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức GIZ cùng Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã hỗ trợ hợp tác xã Lúa Vàng thí điểm thực hiện các biện pháp nhằm giảm thiểu phát thải khí nhà kính trong quy trình chăn nuôi bò thịt.
Theo đó, ba hợp phần đã được triển khai.
Bao gồm sử dụng rơm rạ đã qua xử lý làm thức ăn cho bò, kết hợp rơm rạ và phân chuồng để ủ phân compost và sử dụng rơm rạ làm đệm lót sinh học.
Sau thực tế áp dụng mô hình, việc cải thiện thức ăn cho bò đã làm giảm đến 19% cường độ khí metan.
Đồng thời hoạt động xử lý phân chuồng để làm phân compost cũng giúp giảm đến 78% lượng phát thải khí nhà kính.
Bao gồm khí metan và N2O so với quy trình chăn nuôi truyền thống.
Chất thải.
Chăn nuôi vốn là nguồn gây ô nhiễm môi trường và phát thải khí metan. Tuy nhiên, đây lại là nguồn nguyên liệu để làm phân bón rất hữu hiệu.
Trong hợp phần xử lý chất thải tại hợp tác xã Lúa Vàng, các chuyên gia đã hướng dẫn người nông dân quy trình để lắng chất thải.
Sau đó chất thải được đưa qua máy ép để tách rời phần nước và chất rắn.
Phần nước được kết hợp với vi sinh vật để xử lý, bảo đảm theo quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về nước thải chăn nuôi cho cây trồng.
QCVN 01 195 2022 BNNPTNT. Sau đó, được hệ thống ống nối dẫn thẳng ra khu vực trồng cỏ voi nguyên liệu thức ăn cho bò, tạo nên một quy trình tuần hoàn hiệu quả.
Phần chất rắn dưới tác động của vi sinh sẽ được ủ thành phân compost và bán cho các hộ dân trong khu vực.
Cách ủ mà chúng tôi hướng dẫn là đưa thêm các cái chất phụ gia vào, ví dụ như là trộn thêm với lại rơm rạ hoặc là trộn thêm với cả biochar.
Thì hai cái phụ gia đó trộn vào nó sẽ làm cho cái đống ủ nó có thêm các cái thông thoáng và oxy sẽ được cung cấp vào trong các cái đi vào trong các cái khe hở trong cái đống ủ.
Và khi mà oxy cung cấp vào đó thì cái quá trình ủ nó sẽ chuyển sang là ủ hào khí.
Và khi ủ hảo khí thì nó sẽ giảm cái phát thải khí metan. Sau khi áp dụng các cái giải pháp của GIZ hỗ trợ ấy, thì chúng tôi thấy rằng là chúng tôi không phải mất chi phí để xử lý chất thải nữa, mà chất thải lại trở thành một cái.
Thu nhập cũng khá là đáng kể cho đơn vị. Thì chúng tôi ngay cái phần nước thải là đã tiết kiệm được khoảng 500 triệu tiền phân bón. Và phần chất thải rắn thì chúng tôi bán được thêm là khoảng độ 150 nữa. Thì như vậy tổng cộng cái phần chất thải này đã được thêm khoảng độ 650 triệu.
Mô hình thí điểm tại hợp tác xã Lúa Vàng đã kết thúc vào nửa đầu năm 2000.
Tuy nhiên, cho đến nay, hợp tác xã vẫn đang tiếp tục thực hiện một cách hiệu quả những giải pháp mà dự án mang lại.
Chúng tôi đã nhận được phản hồi rất tích cực từ hợp tác xã lúa vàng.
Hợp tác xã vẫn đang áp dụng.
Biện pháp thí điểm trên, đặc biệt là biện pháp cho bò ăn rơm rạ đã qua xử lý và kết hợp sử dụng rơm rạ với phân chuồng để ủ compost.
Chúng tôi tin rằng hai biện pháp này sẽ trở nên phổ biến bởi bên cạnh lợi ích về biến đổi khí hậu.
Chúng cũng mang lại lợi ích kinh tế thông qua cải thiện việc quản lý môi trường tại chuồng trại.
Và đặc biệt là nâng cao năng suất, một yếu tố thực sự quan trọng đối với người dân.
Những kết quả cụ thể này giúp người nông dân và các nhà hoạch định chính sách nhìn thấy được hiệu quả thực tế của mô hình dự án, từ đó tiếp tục áp dụng chúng trong tương lai.
Việc tiếp tục áp dụng các giải pháp chăn nuôi giảm phát thải tại hợp tác xã Lúa Vàng cả sau khi dự án đã kết thúc.
Đã cho thấy ý nghĩa rất lớn khi dự án có tác động mạnh mẽ tới nhận thức và lợi ích của người nông dân, qua đó họ có chuyển biến trong hành động.
Và điều quan trọng nhất, đó chính là lấy người nông dân làm trọng tâm.
Bởi họ sẽ là đối tượng chính tiếp nhận những áp dụng khoa học kỹ thuật và trực tiếp thực hành quy trình.
Đây cũng là mục tiêu mà chương trình Nescafe Plan 2030 hướng tới.
Nhằm chuyển đổi các diện tích trồng cà phê sang hình thức nông nghiệp phái sinh.
Để người nông dân canh tác cà phê bền vững và giảm lượng phát thải từ hoạt động trồng cây cà phê tại khu vực Tây Nguyên.
Chúng tôi sẽ tập trung các cái phương pháp về giúp cho đa dạng hóa sinh học ở trên vườn.
Tập trung tăng cái độ phì nhiêu của đất.
Cải thiện chất lượng đất và từ đấy thì đồng thời giúp đất trở thành cái bể chứa hấp thu khí thải.
Và tiếp đến là các cái phương pháp để bảo tồn nguồn nước, tiết kiệm nước.
Và đồng thời là có những cái phương án để giảm thiểu sử dụng phân bón cho người nông dân ở trên cánh đồng cà phê.
Và từ đấy thì tăng cường những cái phân bón vi sinh, phân bón hữu cơ mà cũng sẽ giảm cái phát thải.
Với việc hỗ trợ người nông dân thay đổi sang hình thức canh tác cây cà phê bền vững theo hướng nông nghiệp tái sinh.
Lượng nước tưới đã giảm xuống và tiết kiệm được khoảng 40%, lượng phân bón giảm 20%.
Và có những diện tích trồng cà phê hoàn toàn không cần dùng đến phân bón hóa học.
Tính đến nay, đã có khoảng 21.000 hộ nông dân trồng cà phê được tiếp cận và tập huấn quy trình canh tác cà phê bền vững.
Giảm phát thải, 74 triệu cây giống cà phê kháng hạn và sâu bệnh, thích ứng biến đổi khí hậu cũng đã được hỗ trợ cho các hộ nông dân.
Qua đó, năng suất tăng cao hơn 15% so với năng suất trung bình trên cả nước.
Nông nghiệp phát thải thấp rõ ràng là hướng đi cấp thiết trong lộ trình cắt giảm khí thải.
Nhằm đạt mục tiêu trung hòa carbon vào năm 2050 của nước ta.
Và để làm được điều đó thì bên cạnh các chủ trương, chính sách của chính phủ, các bộ ban ngành liên quan.
Nước ta còn rất cần đến sự hỗ trợ và nguồn lực về mặt công nghệ của các tổ chức quốc tế.
Sự vào cuộc của các tập đoàn kinh tế nông nghiệp.
Để trong tương lai gần, không chỉ những trang trại quy mô lớn có thể thực hành nông nghiệp phát thải thấp.
Mà chính mỗi nông hộ, mỗi người nông dân sẽ có thể làm chủ được quy trình, khoa học kỹ thuật.
Và cùng chung tay trong nỗ lực cắt giảm khí thải ngành.
Nông nghiệp.
Ngành nông nghiệp trên toàn cầu.
Cũng đang có những sự thay đổi trong nỗ lực chung tay cắt giảm khí thải.
Và tại một số quốc gia, tùy theo điều kiện tự nhiên kết hợp cùng với công nghệ và tập quán canh tác.
Nhiều mô hình nông nghiệp giảm phát thải đã được thực hiện một cách hiệu quả.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về một số phương thức sản xuất nông nghiệp phát thải thấp trên thế giới ngay sau đây. In Costa Rica, farmers have.
Tại Costa Rica, sự kết hợp rất thành công.
Giữa nông nghiệp và môi trường nhiệt đới đã đóng góp đáng kể vào việc tăng gấp đôi diện tích che phủ của rừng.
Cung cấp lương thực và môi trường sống cho động vật hoang dã.
Giúp cây trồng thụ phấn tự nhiên và kiểm soát dịch bệnh nhờ chim muông và côn trùng, đem lại thực phẩm và cải thiện khí hậu.
Ở Hoa Kỳ, các trang trại chăn thả gia súc kết hợp với loài bản địa tạo ra nguồn protein có giá trị từ việc sử dụng những phương thức sản xuất với kỹ thuật lưu trữ carbon và bảo vệ hệ sinh thái.
Còn tại Bangladesh, Campuchia và Nepal, những cách tiếp cận mới trong sản xuất lúa gạo có thể làm giảm đáng kể phát sinh khí nhà kính.
Gạo là thực phẩm chính của 3 tỷ người và là kế sinh nhai chủ yếu của hàng triệu hộ gia đình.
Hơn 90% sản lượng lúa gạo được sản xuất từ những cánh đồng ngập, cần đến rất nhiều nước và chiếm đến 11% lượng khí thải metan hàng năm.
Loại khí chiếm từ 1.
Đến 2% tổng lượng khí thải nhà kính toàn cầu mỗi năm.
Bằng việc thử nghiệm trên những giống lúa mới, cần ít nước và tốn ít công gieo hạt hơn.
Những người nông dân ở các quốc gia này đã tăng thu nhập cũng như tăng năng suất cây trồng và cắt giảm lượng khí thải nhà kính.
Tại Zambia, nhiều tổ chức đang đầu tư vào các phương thức cụ thể tại các địa phương.
Để cải tạo sản lượng cây trồng và hạn chế mất rừng, giúp nông dân cải thiện sinh kế.
Những nỗ lực này dự kiến sẽ gia tăng năng suất cây trồng gần bằng 1/4 trong vài thập kỷ tới.
Nếu kết hợp các phương pháp để chống lại nạn phá rừng.
Người dân Zambia có thể hướng tới nền nông nghiệp tái sinh và tập trung vào khí hậu.
Và tại Ấn Độ, nơi có đến 40% lượng thực phẩm sau khi thu hoạch bị thất thoát.
Hoặc lãng phí vì cơ sở hạ tầng nghèo nàn.
Người ta đã dần áp dụng những kho lạnh chạy bằng năng lượng mặt trời.
Giúp hàng nghìn người nông dân vùng nông thôn bảo quản nông sản và trở thành một phần khả thi trong chuỗi cung ứng.
Chúng ta sẽ cần đến tất cả những giải pháp này.
Từ công nghệ cao cho đến những cách làm kinh phí thấp để cách mạng hóa nông nghiệp.
Sự kết hợp công nghệ lâu dài giúp mở rộng cách tiếp cận nhằm bảo tồn và khôi phục khí hậu đối với nông nghiệp.
Và các nhà sản xuất lớn sẽ cần đầu tư vào việc áp dụng những công nghệ này.
Trong lúc đó, những người nông dân canh tác quy mô nhỏ cũng cần được tiếp cận với những giải pháp ít tốn kém chi phí hơn. Meanwhile, we'll have to expand access to the lower-cost methods for smaller-scale farmers.
Tầm nhìn này sẽ đến một sự dịch chuyển toàn cầu để hướng tới chế độ dinh dưỡng từ thực vật nhiều hơn, hạn chế lãng phí thực phẩm.
Việc này sẽ giúp làm giảm diện tích đất nông nghiệp, đồng thời cho phép người nông dân sản xuất nhiều nông sản hơn.
Những hình ảnh về hoạt động sản xuất nông nghiệp bền vững tại các quốc gia vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng của chương trình tuần này.